Tại buổi tiếp Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Hạ viện Cộng hòa Belarus.
Ông Vladimir Andreychenko, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh tình hữu nghị.
Và sự ủng hộ hợp tác trong nhiều năm qua luôn được hai nước dành cho nhau.
Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus cho biết nhân dân Belarus luôn mong muốn dành những tình.
Cảm nồng ấm đối với đất nước và nhân dân Việt Nam, bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Chủ tịch.
Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với nhiều hoạt động gặp gỡ, tiếp xúc cấp cao, tìm hiểu về tình hình.
Kinh tế xã hội Belarus sẽ góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác nhiều mặt giữa hai nước và hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam với Nghị viện Belarus.
Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Cộng hòa Belarus thông báo vào tháng 1 năm 2020 sắp tới.
Hạ viện Belarus sẽ thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Đồng thời cho biết, hai bên cần tiếp tục hợp tác trao đổi để tìm hình thức hợp tác mới.